Thực hiện đề án bò sữa theo quyết định số 167 của Thủ tướng Chính phủ về việc ban hành một số.
Chính sách khuyến khích phát triển bò sữa, tính đến cuối năm 2017, tỉnh Hà Nam có 193 hộ chăn nuôi.
Bò sữa với 3.071 con. Việc phát triển đàn bò sữa đã giúp người chăn nuôi nâng cao thu nhập.
Làm giàu cho gia đình và xã hội. Những người chăn nuôi bò sữa ở tỉnh Hà Nam rất mong muốn nâng.
Tổng đàn của gia đình, song thực tế họ lại đang gặp khó khăn, khiến mục tiêu nâng tổng đàn bò sữa.
Của tỉnh Hà Nam không đạt được kế hoạch đề ra.
Tại xã Chuyên Ngoại, huyện Duy Tiên, hiện có tổng 300 con bò sữa, trong đó có trên 200 con được nuôi.
Tại khu chăn nuôi tập trung, số còn lại được nuôi rải rác trong khu dân cư. Với mục tiêu tăng lên
Con từ nay đến cuối năm, Ủy ban nhân dân xã đã tuyên truyền để khuyến khích các hộ dân tham gia.
Chăn nuôi bò sữa. Đồng thời thực hiện tích tụ thêm 10 hectare để cấp cho người dân.
Trồng cỏ nuôi bò. Nhưng hiện rất khó thực hiện được kế hoạch đã đề ra. Các hộ thì cũng có những băn khoăn.
Cái giá cả nó không được ổn định và cái vùng nguyên liệu đấy để phục vụ cho chăn nuôi bò sữa cũng khó khăn. Thế từ những cái đó thì cái việc phát triển mà để tổ chức thực hiện theo kế hoạch của tỉnh, huyện giao là cũng có những vấn đề khó khăn đối với địa phương. Khu chăn nuôi bò sữa ở xã Liêm Túc được quy hoạch gần 10 hectare với quy mô 7 trại, nuôi 150 con.
Ủy ban nhân dân xã đã giao toàn bộ diện tích đất cho 5 hộ dân sử dụng, xây dựng trại bò và trồng cỏ.
Thế nhưng 4 trên 5 trại bò hiện đang bỏ không, gây lãng phí hàng chục tỷ đồng.
Tiền đầu tư cơ sở vật chất của nhân dân. Nhà ông Nguyễn Minh Đông trước đây nuôi 10 con bò.
Và B trên diện tích hơn 1.000 m hai chuồng trại với tổng số tiền đầu tư khoảng 2 tỷ đồng.
Với quy mô chuồng trại như hiện nay, gia đình ông có thể nuôi được 40 con.
Nhưng mới nuôi 1/4 số con theo quy hoạch mà vẫn thiếu cỏ.
Hơn hai mẫu ruộng được cấp trồng cỏ, nhưng do chân ruộng trũng lại bị mặn nên cỏ không sống được.
Duy trì được một năm, cực chẳng đã, gia đình ông đành bán hết bò đi, chấp nhận lỗ hơn 500 triệu đồng.
Theo cái chủ trương của nhà nước là bò sữa.

thế rồi bò sữa cũng lớn thuê công nhân này
Là tiền mua bò này, thế rồi là tiền thức ăn này.
Nhưng mà trong quá trình một năm rồi mà không làm được thì gia đình cũng phải thua thiệt hàng 500-600 triệu.
Phát triển chăn nuôi bò sữa, con bò sữa thì nó năm nay đạt rằng là được 60% theo kế hoạch.
Nhưng mà do nhiều nguyên nhân, thứ nhất là giá sữa thị trường trên thế giới.
Thứ hai thì là cái hiện nay giá sữa.
Hà Nam các hộ chăn nuôi là từ 12 đến 14.000 một kg.
Nhưng mà do rằng là cái cập nhật thông tin.
Nên thế người ta sợ rằng là khi phát triển quá thì người ta sẽ rằng là giá sữa sẽ không ổn định.
Thế nên là các hộ chưa đầu tư.
Chăn nuôi bò sữa được người chăn nuôi Hà Nam hướng đến bởi mang lại thu nhập khá.
Song để phát triển chăn nuôi bò sữa của tỉnh Hà Nam đúng kế hoạch đã đề ra.
Cùng với việc tập trung cho công tác tuyên truyền.
Tỉnh Hà Nam cần hoàn thiện cơ sở hạ tầng để khuyến khích các hộ vào chăn nuôi bò sữa.
Tại 292 vị trí trại bò còn trống, tại 11 khu quy hoạch chăn nuôi bò sữa đã được phê duyệt.
Tiếp tục hướng dẫn các hộ đang chăn nuôi bò sữa làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận kinh tế trang trại.
Để thế chấp vay vốn ngân hàng được thuận tiện và vay với lượng vốn nhiều hơn.
Các địa phương bố trí diện tích quy hoạch khoảng 420 ha đất để trồng cỏ, ngô làm thức ăn cho bò.